Tại thành phố Ninh Bình, lãnh đạo tỉnh Ninh Bình đã tổ chức gặp gỡ đối thoại với doanh nhân doanh nghiệp trên địa bàn.
Nhằm chia sẻ và tháo gỡ những khó khăn cho doanh nghiệp.
Tính đến hết tháng 9 năm 2016, tỉnh Ninh Bình có 4.132 doanh nghiệp đăng ký hoạt động.
Với tổng số vốn đăng ký hơn 100.000 tỷ đồng, nhờ đó 125.000 lao động có việc làm và thu nhập ổn định.
Ngoài ra có hơn 400 doanh nghiệp thành lập với tổng số vốn đăng ký đạt hơn 6.200 tỷ đồng.
Tổng số lợi nhuận trước thuế đạt khoảng 15.000 tỷ đồng, đóng góp 2.600 tỷ đồng vào ngân sách địa phương.
Để đạt được kết quả trên là do Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình thực hiện nghiêm túc các nghị quyết của Đảng.
Về đẩy mạnh công tác cải cách thủ tục hành chính, tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Tạo nguồn thu cho ngân sách nhà nước, đồng thời Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành chính sách ưu đãi.
Hỗ trợ đầu tư cho doanh nghiệp, chính sách khuyến khích phát triển kinh tế công nghiệp.
Tuy nhiên, tại cuộc gặp gỡ, các doanh nghiệp cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế trong việc cải cách thủ tục hành chính còn chậm.
Giá thuê đất cao hơn các tỉnh, công tác cán bộ chưa xử lý nghiêm những trường hợp cán bộ công tác kém hiệu quả.
Sách nhiễu gây khó khăn cho doanh nghiệp.